Do thời tiết nắng nóng gần 40 độ C nên công ty điện lực Hà Nội đã hoãn toàn bộ lịch cắt điện bảo trì trên địa bàn thành phố.
Hôm nay, theo lịch của Tổng Công ty Điện lực Hà Nội EVN Hà Nội, bốn quận trên địa bàn thành phố là quận Hai Bà Trưng, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Tây Hồ sẽ bị cắt điện luân phiên tại một số phường để sửa chữa, nâng cấp lưới điện.
Tuy nhiên, do thời tiết nắng nóng đỉnh điểm, EVN Hà Nội cho biết đã dừng toàn bộ lịch cắt điện trên địa bàn thành phố.
Trước đó, chiều qua, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung có công điện yêu cầu các sở ngành trên địa bàn thành phố chủ động ứng phó với tình hình nắng nóng kéo dài trên địa bàn thủ đô trong những ngày qua.
Chủ tịch thành phố yêu cầu Tổng công ty Điện lực Hà Nội công khai số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận thông tin, kịp thời xử lý các sự cố về điện, thường xuyên theo dõi tình hình diễn biến thời tiết, dừng kế hoạch cắt điện trong lúc cao điểm thời tiết nắng nóng tại các khu vực trên địa bàn thành phố, xây dựng kế hoạch cung ứng điện, đảm bảo duy trì điện cung cấp tại các trạm bơm, nhà máy sản xuất nước sạch.